Vào lúc 4 giờ sáng nay 25 tháng 2, một tàu cá của ngư dân Quảng Trị bị gió lốc đánh chìm khi đang neo đậu tại khu neo đậu tránh trú bão xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Tàu cá QT 5579 TS của ngư dân Nguyễn Đức Giả ở thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị ra khơi chuyến biển đầu năm vào ngày 21 tháng 2 thì nhận được thông tin không khí lạnh tăng cường nên quay vào bờ.
Tuy nhiên, một cơn gió lốc bất ngờ vào lúc 4 giờ sáng ngày 25 tháng 2 đã làm cho thuyền bị lật, ước tính thiệt hại trên 100 triệu đồng, trong đó chủ yếu là do hư hỏng các loại thiết bị máy móc điện tử.
Mặc dù thời tiết không thuận lợi, nhưng công tác cứu hộ vẫn được đồn biên phòng Cửa Việt cùng bà con ngư dân, tổ tàu thuyền cứu nạn thôn Phú Hội triển khai.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, tàu QT 5579 TS đã được cứu hộ an toàn.
Ngay sau khi sự cố gió lốc làm lật tàu xảy ra, lãnh đạo huyện Triệu Phong đã đến kiểm tra.
Động viên ngư dân sớm khắc phục sự cố, sửa chữa lại tàu để tiếp tục ra khơi đánh bắt.